Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã đến Ả Rập Xê Út vào ngày hôm qua trong chuyến công du đầu tiên tới quốc gia Trung Đông này kể từ năm 2000.
Chuyến thăm được cho là nhằm củng cố mối quan hệ lịch sử và quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Theo Bộ Ngoại giao Trung Quốc, ngoài thực hiện chuyến thăm cấp nhà nước tới Ả Rập Xê Út.
Chủ tịch Tập Cận Bình còn tham dự hội nghị thượng đỉnh Trung Quốc và các quốc gia Ả Rập lần thứ nhất.
Và hội nghị thượng đỉnh Trung Quốc với Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh tại Riyadh.
Một thỏa thuận trị giá hơn 29 tỷ đô la Mỹ dự kiến sẽ được ký kết.
Sự kiện này được nhận định là sẽ có một cột mốc quan trọng trong lịch sử quan hệ Trung Quốc Ả Rập.
Vào thời điểm Trung Quốc đang muốn làm sâu sắc thêm quan hệ với các quốc gia Trung Đông.
Vào ngày 8 tháng 12, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cho biết nước này ủng hộ các quốc gia Ả Rập bảo vệ chủ quyền.
Nhấn mạnh rằng Bắc Kinh cũng muốn củng cố quan hệ đối tác chiến lược.
Với Ả Rập Xê Út.